Ẩn, mùa khô kéo dài, địa hình phức tạp, rừng và đất rừng thuộc vùng đồi núi cao, dốc, có khối lượng vật liệu cháy lớn.
Đặc biệt, người dân sinh sống xung quanh rừng và ven rừng có thói quen ra vào đốt ong, bất cẩn gây ra cháy rừng.
Đây là thực tế đang tồn tại ở nhiều địa phương, đòi hỏi chính quyền cơ sở phải duy trì thực chất các biện pháp để phòng chống cháy rừng.
Xã Xuân Sơn, thị xã Sơn Tây, thành phố Hà Nội hiện có diện tích rừng là gần 80 hectare.
Trước đây đã có những vụ cháy rừng xảy ra, nguyên nhân là bởi trẻ em ở khu vực lân cận vào rừng chơi đốt lửa.
Cùng với đó là thói quen của người dân đốt nương rẫy và khách du lịch bất cẩn trong quá trình tham quan.
Thực tiễn đã xảy ra chủ yếu là do người dân này đốt nương rẫy, trẻ em vào rừng nghịch lửa dẫn đến cháy.
Hoặc kể cả khách du lịch, bởi vì đây Sơn Tây là một địa điểm mà rất thu hút khách du lịch.
Thì người ta vào rừng đi cắm trại, đi chơi, đấy là người ta cũng đã có hiện tượng một số là do vứt tàn thuốc vào trong rừng.
Đến là xảy ra cháy. Thì đối với những cái nguyên nhân đã nêu ở trên thì chúng tôi cũng đã có những cái biện pháp.
Đặc biệt là yêu cầu các chủ rừng, hộ gia đình và cả kiểm lâm là tăng cường các biển báo, biển hiệu, đấy là cảnh báo về nguy cơ cháy rừng.
Kể cả các cái thông báo về cấp cháy rừng để niêm yết công khai ở các cửa rừng.
Để người dân biết là mức độ nguy hiểm về cháy rừng đang ở mức nào.
Trong những ngày nắng nóng khô hanh, dự báo cháy rừng ở cấp 4, cấp nguy hiểm.
Và cấp 5 cấp cực kỳ nguy hiểm.
Diện tích rừng trồng chủ yếu là thông, keo và bạch đàn.
Nên có thảm thực bì dưới tán rừng phát triển mạnh, tiềm ẩn nguy cơ cháy rừng cao.
Việc duy trì đường băng cản lửa như thế này được đơn vị quản lý rừng tiến hành thường xuyên để khống chế và kiểm soát các khu vực khi cháy rừng xảy ra.
Đề nghị các anh tổ chức cái tiếp tục duy trì cái việc mà làm đường ranh cản lửa.
Đấy, bây giờ hiện nay các anh đã bố trí 3 người thường xuyên rồi.
Nhưng mà chúng ta cũng phải vẫn tiếp tục và hàng ngày kiểm tra.
Và một cái vấn đề quan trọng nhất là kiểm soát người ra vào.
Đấy, bây giờ cả một cái địa bàn rộng này cũng không thể mình nói là hôm nay mình canh chỗ này canh chỗ kia.
Mà đặc biệt là trẻ con chăn trâu chăn bò vào.
Mà qua những cái vụ cháy rừng xảy ra trên địa bàn thị xã Sơn Tây trong thời gian vừa qua.
Thì đều nguyên nhân đều là ghi là trẻ con đốt nương rẫy, nghịch lửa, đốt ong.
Thì chúng ta phải chuẩn bị sẵn lực lượng phương tiện.
Khi có tình huống xảy ra, đặc biệt là Ủy ban phường, Ủy ban xã Xuân Sơn.
Liên quan đến chức trách nhiệm vụ có thể huy động trong các cấp báo cháy rừng.
Hiện nay là công ty cũng đã đảm bảo cho lúc nào cũng có 3 người.
Thường xuyên là phát cho các đường băng cản lửa.
Và duy trì như thế là cứ hàng tháng là khi mà mình phát hết cái địa điểm này.
Thì ta có thể là xoay về vị trí ban đầu để kiểm tra cây nào lên là ta phát.
Theo lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Khi cháy rừng xảy ra, công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Do những hạn chế về địa hình đồi núi, khả năng tiếp cận hiện trường.
Nguồn nước phục vụ chữa cháy không đủ để đáp ứng.
Những điểm cháy rừng ở sâu bên trong.
Và để chủ động trong công tác quản lý.
Lực lượng công an cũng đã tổng ra soát các chủ hộ có rừng trên địa bàn.
Làm rõ trách nhiệm và yêu cầu thực hiện nghiêm các quy định bảo đảm an toàn phòng cháy rừng.
Đối với rừng chữa cháy là rất khó, đặc biệt trong điều kiện là thiếu nguồn nước chữa cháy.
Nên việc xây dựng các phương án phòng cháy cháy rừng có ý nghĩa rất quan trọng.
Đặc biệt nhấn mạnh đến vấn đề là huy động các lực lượng.
Để hỗ trợ cho lực lượng phòng cháy cháy chuyên nghiệp.
Cũng như lực lượng kiểm lâm và lực lượng công an các xã phường có rừng.
Để khi có tình huống xảy ra là chữa cháy kịp thời có hiệu quả.
Qua thực tế là nhiều người ở các nơi khác, đặc biệt dưới nội thành Hà Nội.
Mua rừng xong để nguyên đấy, đến khi xảy ra cháy không biết của ai cả.
Nên hiện nay cũng đã nắm bắt được và trong thời gian sắp tới.
Thì thực hiện theo kế hoạch mà 53 của Ủy ban thành phố về tổ chức tuyên truyền.
Về xây dựng các tổ liên gia và cũng cụm liên kết phòng cháy cháy rừng.
Chúng tôi sẽ làm việc với tất cả các chủ hộ mà có liên quan đến sử dụng đất ở rừng.
Thì sẽ họp và để người ta nắm bắt được và thực hiện các quy định về an toàn phòng cháy.
Xác định các vùng trọng điểm có.
Nguy cơ xảy ra cháy rừng cao, chính quyền địa phương đưa ra phương án biện pháp phòng cháy chữa cháy rừng phù hợp.
Kiểm soát chặt chẽ nguồn lửa, nguồn nhiệt và việc sử dụng lửa ở trong rừng, ven rừng.
Chuẩn bị các trang thiết bị phương tiện tại chỗ, bảo đảm khi xảy ra cháy rừng.
Phải huy động lực lượng phương tiện triển khai kịp thời hiệu quả các biện pháp chữa cháy rừng.
Ngay từ lúc mới phát sinh, ngăn cháy lan diện rộng.
Quan trọng nhất là các biện pháp được duy trì một cách thực chất.
Đây là một cái nhiệm vụ rất quan trọng và phải thường xuyên. Thì sau khi đã xây dựng được các kế hoạch phương án thì chúng tôi cũng thường xuyên kiểm tra, giám sát.
Trong công tác bảo vệ và phòng cháy chữa cháy rừng tại địa phương.
Như là kiểm tra các công tác tuần tra, bảo vệ và kiểm tra các cái máy móc thiết bị.
Để bảo dưỡng thường xuyên khi có sự cố cháy ra thì chúng ta có các phương tiện để phục vụ.
Và các cái nâng cao các cái kỹ năng để thực hiện trong cái quá trình phòng cháy chữa cháy trên địa bàn.
Những buổi diễn tập phương án chữa cháy rừng huy động nhiều lực lượng như thế này.
Đang được chính quyền cơ sở tổ chức thường xuyên để nâng cao hiệu quả công tác phối hợp, huy động lực lượng.
Nhìn rõ những hạn chế trong công tác chữa cháy rừng để có phương án triển khai phù hợp với tình hình thực tế.
Các xã phường có rừng đều thành lập tổ xung kích tham gia chữa cháy.
Cảnh báo nguy cơ cháy rừng có thể xảy ra ở nhiều địa phương trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt.
Thủ tướng Chính phủ cũng đã yêu cầu chính quyền địa phương tổ chức trực ban.
Phân công lực lượng ứng trực 24 trên 24 giờ trong suốt mùa khô và các ngày nắng nóng.
Kiểm tra đôn đốc và hướng dẫn kiểm soát việc sử dụng lửa trong rừng và gần rừng của người dân.
Nhất là hoạt động đốt nương làm rẫy, dừng ngay việc dùng lửa để xử lý thực bì.
Và những hành vi dùng lửa khác có nguy cơ gây cháy rừng.
Phối hợp cũng như là tuyên truyền nâng cao trách nhiệm ý thức của cá nhân.
Tổ chức trong việc quản lý rừng để đảm bảo tránh những cái việc là cháy rừng gây ra thiệt hại người và tài sản.
Hàng năm thì chúng tôi cũng thực hiện theo kế hoạch của Ủy ban nhân thị xã.
Trong việc tập huấn và diễn tập tại thực địa về phòng cháy chữa cháy rừng.
Tại khu vực đồi Hồng Việt.
Các lực lượng thường trực.
Cũng như là các tổ xung kích cũng đã phối hợp nhịp nhàng trong quá trình thực hiện cái công tác phòng cháy chữa cháy.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội, năm 2022 xảy ra 12 vụ cháy rừng, diện tích bị cháy gần 17 hectare.
Từ đầu năm 2023 đến nay, tình hình cháy rừng tiếp tục có diễn biến phức tạp.
trong tháng sáu năm hai nghìn hai mươi ba liên tiếp xảy ra hai vụ cháy rừng ở địa bàn các xã minh chí nam sơn hiền ninh của huyện sóc sơn

Xảy ra hai vụ cháy rừng ở địa bàn các xã Minh Trí, Nam Sơn, Hiền Ninh của huyện Sóc Sơn.
Thiệt hại hơn 3 hectare rừng phòng hộ.
Chính quyền cơ sở cần tiếp tục duy trì các biện pháp phòng cháy chữa cháy rừng.
Đặc biệt, kiểm tra, ngăn chặn kịp thời và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật trong phòng cháy chữa cháy rừng. Đều.
Mặc dù liên tục được các cấp chính quyền, cơ quan chức năng tuyên truyền cảnh báo về những hành vi vi phạm trong công tác phòng chống cháy rừng.
Thế nhưng hầu như năm nào các địa phương cũng vẫn phát hiện, xử lý tình trạng người dân do vô tình hay cố ý gây ra các vụ cháy rừng từ nghiêm trọng đến đặc biệt nghiêm trọng.
Mục Bạn nên biết hôm nay, chúng tôi sẽ cung cấp thông tin về chế tài đối với người có hành vi vi phạm gây cháy rừng.
Những chế tài nghiêm khắc sẽ góp phần nâng cao ý thức cho người dân trong việc bảo vệ rừng, phòng chống cháy rừng.
Về xử phạt hành chính, các hành vi vi phạm các quy định của pháp luật về phòng cháy và chữa cháy rừng gây cháy rừng.
Bị xử phạt theo quy định tại Điều 17, Nghị định số 35 năm 2019 của Chính phủ, quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực lâm nghiệp.
Mức phạt thấp nhất là 1 triệu đồng, mức phạt cao nhất là 100 triệu đồng.
Buộc thực hiện các biện pháp khắc phục tình trạng ô nhiễm môi trường, lây lan dịch bệnh, buộc trồng lại rừng hoặc thanh toán chi phí trồng lại rừng.
Nếu hành vi vi phạm gây ra hậu quả nghiêm trọng có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy hoặc tội hủy hoại rừng.
Theo quy định tại Điều 313 và Điều 243 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm.
2017. Hình phạt thấp nhất là cải tạo không giam giữ, cao nhất là phạt tù đến 15 năm.